Liên quan đến vụ việc lật cano chở khách du lịch tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Chiều ngày hôm nay, UBND tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo để thông tin về nguyên nhân ban đầu và những vấn đề có liên quan.
Vụ lật cano tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 2 năm 2022 đã khiến 39 người gặp nạn.
Trong đó cứu sống được 22 người và 17 người tử vong.
Tất cả thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng.
Cano gặp nạn QNA 1152 đã được trục vớt.
Qua điều tra, công an tỉnh Quảng Nam xác định ông Lê Sen, phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Là người lái cano không sử dụng ma túy, rượu bia trong khi chở khách, có đầy đủ bằng thuyền trưởng.
Chứng chỉ hành nghề, phương tiện có đầy đủ giấy phép hoạt động đăng ký, đăng kiểm.
qua làm việc với thuyền trưởng thuyền viên chúng tôi tiến hành kiểm tra tất cả giấy tài có liên quan

Và đưa ra phương tiện phù hợp với từng địa hình, không để xảy ra các sự việc tương tự.